Hết Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh nóng rực, giờ đây Đồng Nai lại hoa mắt với hàng loạt ca nhiễm Covid-19 liên tục nhảy múa.
Được biết, số ca COVID-19 tại Đồng Nai được Sở Y tế báo cáo 459 ca, giảm mạnh sau nhiều ngày.
Thế nhưng, hôm sau số ca F0 lại tăng lên 994 ca.
Sáng nay 18 tháng 9, Sở Y tế Đồng Nai thông báo số ca nhiễm COVID-19 ghi nhận trong ngày là 994 ca, tăng.
221,7%. Trong khi đó, ngày hôm qua, con số báo cáo chỉ 309 ca, giảm 45.
Trước đó ngày 16 tháng 9, Sở Y tế báo cáo số ca mắc mới trong ngày là 556 ca và trước đó nữa, ngày 15 tháng 9 là 700.
Trong các cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Đồng Nai hàng tuần.
Lãnh đạo tỉnh này luôn lưu ý ngành y tế liên quan đến số liệu các ca nhiễm COVID-19 cập nhật trong ngày.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai ông Cao Tiến Dũng có lần nói.
Các đồng chí xem lại, số liệu cứ nhảy nhót lung tung hết cả.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh nói tại một cuộc họp.
Ra thì vài trăm ca, tức ca khỏi bệnh, vào thì cả ngàn ca.
Tôi nghe các anh nói vài ngày nữa giảm mà số liệu cứ tăng.
Người ta 48 tiếng có kết quả tầm soát, chúng ta 5 ngày mới có kết quả pcr.
Số lượng lên cả 100 ca chúng ta mới phát hiện 50 ca.
Cách làm này chúng ta đang đuổi theo dịch chứ không phải là chặn đầu dịch.
Ông Võ Văn Chánh, Bí thư Thành ủy Biên Hòa cũng thắc mắc về con số F0 tăng cao ở thành phố này.
Trước ngày 3 tháng 9, thành phố Biên Hòa tiến hành xét nghiệm diện rộng, vét hết 100%.
Sau đó làm tiếp hai đợt và do đích thân ông Chánh trực tiếp chỉ huy chiến dịch xét nghiệm.
Thành phố Biên Hòa xét nghiệm trong vòng 4 ngày từ mùng 9 đến 14 tháng 9, phát hiện 671 ca.
Bình quân 168 ca một ngày, nhưng số liệu của Sở Y tế trong hai ngày 11, 12 tháng 9 lên tới 970 ca.
Gấp rưỡi số ca trong 4 ngày của thành phố Biên Hòa cộng lại.
Ông Chánh nói và đề nghị Sở Y tế kiểm tra đối chiếu lại.
Trả lời câu hỏi của phóng viên trong buổi họp báo ngày hôm qua 17.
Bác sĩ Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai thừa nhận.
Có sự trùng lặp trong số liệu báo cáo các ca nhiễm COVID-19 hàng ngày.
Ông Vũ giải thích, trùng lặp là do các ca.
Dương tính bị nhiễm đưa đi cách ly, chữa trị, khỏi về nhà lại tái dương tính.
Lẽ ra hai ca dương tính này là một ca nhưng địa phương lại báo cáo là ca mới.
Bác sĩ Phan Huy Anh Vũ cho biết thêm.
Một số trường hợp F phát hiện ở công ty đóng trụ sở trên huyện A.
Nhưng người nhiễm lại có hộ khẩu ở huyện B.
Sau đó tỉnh A báo cáo và huyện B cũng lấy số liệu đó nên trùng lặp.
Số ca báo dương tính đều có mã số nên Sở Y tế đã lọc ra những ca trùng.
Do vậy, không báo cáo số lượng chung chung.
Có mã số của người bệnh mới báo cáo.
Chuyện này Sở Y tế công nhận là có khiếm khuyết.
Vừa qua, chúng tôi phát hiện ở thành phố Biên Hòa có vài trăm trường hợp F trùng lặp.
Chúng tôi xin rút kinh nghiệm và sẽ điều chỉnh, ông Vũ nói.
Bác sĩ Bạch Thái Bình giải thích về khái niệm ca nhiễm covid mười chín.
Các ca nhiễm chuyên môn gọi là ca mắc mới, ca phát hiện, ca ghi nhận.
Ca mắc mới theo thời điểm, ca mắc mới cộng dồn.
Trong báo cáo của CDC Đồng Nai luôn dùng từ ca ghi nhận.
Tùy vào loại bệnh, ví dụ bệnh đau mắt đỏ có thể nhìn vào là biết ngay là đau mắt.
Có 100 người mà 5 người mắc thì chúng ta xác định là 5%.
Sốt xuất huyết cũng như vậy, dấu hiệu sốt là dấu hiệu khởi phát.
Ai sốt đến bệnh viện được coi là mắc mới.
Tuy nhiên, đối với COVID-19 thì chúng ta xác định ca mắc phải bằng xét nghiệm khẳng định PCR.
Khi nào có kết quả pcr dương tính mới coi là ca mắc mới.
Như vậy, việc xác định ca mắc mới phụ thuộc hoàn toàn vào xét nghiệm, ông Bình nói.
Theo ông Bình, có những người nhiễm covid mười chín cách đây 5 đến 7 ngày.
Nhưng nếu chưa xét nghiệm pcr thì chưa được ghi nhận.
Ví dụ trong khu nhà trọ xét nghiệm 5 ngày một lần thì trong 4 ngày không ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Nhưng điều đó không có nghĩa là không có lây nhiễm.
Đến ngày thứ năm, chúng tôi xét nghiệm phát hiện số ca F0 thì số liệu sẽ tính trung bình cho cả 5 ngày, ông Bình giải thích.
Tính đến ngày 18 tháng 9, tổng số ca COVID-19 lũy kế của Đồng Nai gần chạm mốc 40.000 ca.
Tổng cộng là 39.137 ca, trong đó số ca khỏi bệnh là 18.320 ca và có 372 bệnh nhân COVID-19 đã tử vong.
Tiếp đó, chúng tôi xin được trích và giải thích với quý vị về việc số ca F0 ở vùng cận xanh, xanh và vùng vàng tăng.
Song tại buổi họp báo về tình hình COVID-19, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC khẳng định.
Không có chuyện số ca F ở vùng cận xanh, xanh và vùng vàng tăng.
Và phủ nhận những tin đồn thất thiệt liên quan.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Số ca f thay đổi tùy theo ngày, tùy theo địa phương.
Vùng xanh, vùng cận xanh xét nghiệm mẫu gộp 10, vùng vàng mẫu gộp 5, còn vùng đỏ và vùng cam xét nghiệm mẫu đơn test nhanh.
Khi phát hiện dương tính xét nghiệm lại bằng PCR.
Trao đổi thêm với phóng viên, ông Tâm cho biết, số lượng mẫu tại vùng xanh, vùng vàng là mẫu gộp.
Nhưng một số đơn vị xem là mẫu đơn rồi căn cứ vào số người dương tính để tính ra tỷ lệ nên chưa đúng.
Ông giải thích, đối với những trường hợp mẫu gộp dương tính, ví dụ mẫu gộp 10.
Nếu trong 10 người có một người dương tính thì phải giải gộp, tức là phải xét nghiệm lại 10 người đó.
Để tìm ra một ca dương tính, đối với mẫu 10 phải làm một mẫu gộp và 10 mẫu đơn.
Đối với mẫu 5 phải làm một mẫu gộp và 5 mẫu đơn.
Về thông tin số ca f ở vùng cận xanh, vùng xanh và vùng vàng đang tăng so với thời gian trước đây.
Ông Nguyễn Hồng Tâm cho biết, do cách hiểu không đúng, tỷ lệ dương ở vùng xanh, vùng vàng không tới 1%.
Vùng đỏ vùng cam là 1,1.
Theo ông, từ ngày 23 tháng 8 đến 15 tháng 9, thành phố đã tiến hành xét nghiệm cộng đồng.
Hiện nay, thành phố đã hoàn thành đợt xét nghiệm lần 3, bước vào đợt thứ tư.
Theo kết quả của đợt 3, tỷ lệ dương tính.
Tại vùng xanh là 0,5%, tỷ lệ dương tính ở vùng vàng là.
Trước đó, vào thời điểm thành phố hoàn thành xét nghiệm đợt 1 ngày 4 tháng 9 và đợt 2 ngày 6 tháng 9.
HCDC cho biết tỷ lệ dương tính ở vùng xanh, vùng cận xanh là 0,8%, vùng vàng là 1,5%.
Vùng cam, vùng đỏ là 3,6 trong đợt 1 và 2,7 trong đợt hai.
Theo ông Tâm, sau ngày 15 tháng 9, thành phố tiếp tục xét nghiệm.
Tuy nhiên có một số thay đổi.
Như mẫu gộp không phải người đại diện hộ gia đình mà tất cả những người trong gia đình.
Còn mẫu test nhanh một tuần xét nghiệm 3 lần.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương Nguyễn Hồng Trương cho biết.
Hiện có nhiều F được điều trị tại các bệnh viện giã chiến, khu cách ly điều trị COVID-19 đã khỏi bệnh.
Nhưng không xuất viện mà tình nguyện ở lại phục vụ công tác phòng chống dịch.
Trao đổi với tiến sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Văn Chính, giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
Nơi đang tiếp nhận, điều trị nhiều f.
Bác sĩ Huỳnh Văn Chính cho biết, hiện tại thị xã Tân Uyên đang lập hồ sơ khoảng 60 trường hợp F đã khỏi bệnh.
Tài lượng virus trên 30%, đủ điều kiện xuất viện nhưng không chịu xuất viện với rất nhiều lý do.
Trong đó, nổi cộm là nơi ăn trốn ở, nơi sinh hoạt, tình cảm gắn bó giữa người bệnh với người bệnh.
Người bệnh với cán bộ y tế, người bệnh với đội ngũ phục vụ tư vấn.
Mà nhiều người chưa muốn về lại nhà, tình nguyện làm đơn, xin ở lại để được chia sẻ tình cảm.
Kinh nghiệm vượt qua dịch bệnh với những người có cùng hoàn cảnh.
Nhóm này chủ yếu là lực lượng cán bộ công nhân viên chức, kể cả các chiến sĩ công an, quân đội, viên chức ngành y tế và công nhân lao động.
Khi khỏi bệnh là anh chị em hăng hái quay trở lại làm việc với tinh thần, tình cảm rất tích cực.
Nhóm thứ hai là công nhân, người lao động tự do, ở trọ tại các địa bàn đang thực hiện khóa chặt, đông cứng.
Anh chị em tâm sự. Giờ về nhà trọ không có việc làm, không thu nhập, phải tiếp tục cách ly cho đến khi nơi ở được dỡ phong tỏa.
Nên xin ở lại phục vụ, giúp đỡ người bệnh đang điều trị tại các trung tâm cách ly, khu điều trị covid mười chín.
Cũng theo bác sĩ Huỳnh Văn Chính, trên cơ sở đơn tình nguyện của người bệnh đã khỏi bệnh.
Ngành y tế làm tờ trình ubnd thị xã phê duyệt làm cơ sở chi trả thù lao, hỗ trợ cho những trường hợp F đã khỏi bệnh.
Tự nguyện ở lại phục vụ đúng quy định.
Trao đổi với Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương Nguyễn Hồng Trương cho biết.
Việc F đã khỏi bệnh, không chịu về nhà mà xin được tiếp tục ở lại bệnh viện là tín hiệu tích cực cho ngành y tế nói chung.
Và công tác phòng chống dịch COVID-19 nói riêng.
Bởi thời gian tới, công tác điều trị, xét nghiệm, triển khai các trạm y tế lưu động tại các địa phương theo kế hoạch của UBND tỉnh.
Sẽ cần một lực lượng nhân sự hỗ trợ khá lớn, giúp ngành y tế và ban chỉ đạo phòng chống dịch cơ sở thực hiện nhiều công việc trong thời gian tới.
F sau khi được điều trị khỏi bệnh có khả năng miễn dịch đến 6 tháng nên nhiều người tự tin.
Xin ở lại bệnh viện để phục vụ, giúp đỡ người bệnh đang điều trị.
Trước đó, UBND tỉnh Bình Dương đã có quyết định về chế độ ăn hàng ngày đối với F0 đang điều trị tại các bệnh viện dã chiến.
Trung tâm cách ly, điều trị COVID-19 trên địa bàn tỉnh, tùy từng tầng điều trị, tầng 1, tầng 2 và tầng 3.
Chế độ ăn giao động từ 70.000 đến 90.000 đồng trên một người trên một ngày.
Để bảo đảm dinh dưỡng, khoáng chất, giúp người bệnh nhanh khỏi bệnh, theo đề nghị của ngành y tế.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh đã đồng ý tăng thêm chế độ ăn hàng ngày thêm 20.000 đồng đến 30.000 đồng tùy tầng điều trị.
Đối với người bệnh đang điều trị tại các bệnh viện giã chiến, trung tâm cách ly điều trị COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đồng thời, tiếp nhận F đã điều trị khỏi bệnh, có đơn tình nguyện trở lại phục vụ, hỗ trợ công tác điều trị.
Tại các bệnh viện giã chiến, trung tâm cách ly, điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tỉnh và được hưởng chế độ thù lao theo quy định.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.